Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thời tiết các tỉnh miền Bắc và Bắc Trung Bộ hôm nay tiếp tục rét đậm rét hại ở nhiều nơi.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm sâu chỉ còn 3,7 độ C, thấp hơn ngày hôm qua hơn 10 độ.
Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết, khối không khí lạnh vẫn đang tiếp tục tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc, trong đó có Lào Cai.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh làm cho Lào Cai có mưa nhỏ vài nơi, nhiệt độ đồng loạt giảm sâu.
Lúc 7 giờ sáng nay ngày 9 tháng 1, các trạm khí tượng trong khu vực ghi nhận được nhiệt độ tại các địa phương như thành phố Lào Cai, rét hại 11,1 độ C.
Phố Ràng Bảo Yên 10,6 độ C, vùng núi Bắc Hà 6,5 độ C.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ rất thấp chỉ còn 3,7 độ C, trời chuyển rét đậm rét hại trên diện rộng vào đêm và sáng.
Vùng núi rét hại nặng đến rất nặng.
Trước tình hình đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện khẩn chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người dân và gia súc trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường công tác dự báo để người dân nắm bắt được tình hình thời tiết, tuyên truyền, cảnh báo đối với du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm.
Các công ty, đơn vị lữ hành phải bảo đảm đầy đủ các thiết bị an toàn khi thực hiện các tour du lịch.
Theo dự báo đêm nay, nhiệt độ thấp nhất giảm xuống 9 đến 11 độ C, vùng núi trong khoảng 4.
Đến 6 độ C, Sapa khả năng giảm còn 1 đến 2 độ C. Các khu vực có độ cao từ 2.300 m trở lên cần đề phòng mưa tuyết và băng giá xuất hiện gây hại.